Tiếp tục chương trình làm việc của kỳ họp thứ 5, các đại biểu đã thảo luận tại tổ về dự án Luật Cảnh sát biển Việt Nam.
Đa số các ý kiến đều tán thành về sự cần thiết phải ban hành luật này.
Thảo luận tại tổ chiều nay về dự án luật Cảnh sát biển Việt Nam, các đại biểu bày tỏ ý kiến nhất trí cao với sự cần thiết phải ban hành luật.
Tuy nhiên, đại biểu cũng cho rằng dự án luật vẫn còn một số nội dung quan trọng chưa cụ thể, cần phải được bổ sung làm rõ.